và công nghệ của nhà máy khác nhau dẫn đến suất đầu tư của nhà máy là khác nhau
Theo Sở Tài chính cho biết, với mức giá 10.246 đồng là mức tạm tính.
Tuy nhiên, sau khi Sở Tài chính được yêu cầu tổ chức hiệp thương thì mức giá tạm tính thứ hai được đề xuất là 7.700 đồng.
Cái việc xác định cái giá này thì nó phụ thuộc vào các cái chi phí của giữa đơn vị sản xuất bán buôn với đơn vị, cái chi phí lưu thông của đơn vị bán lẻ.
Chứ thành phố không có quy định.
Còn trường hợp giữa đơn vị bán buôn bán lẻ mà không thỏa thuận được mức giá với nhau thì lúc đấy các đơn vị sẽ đề nghị Sở Tài chính tổ chức hiệp thương.
Thế thì đến thời điểm hiện nay thì báo cáo các anh chị là cái vừa rồi thì công ty Sông Đuống.
Cũng như là công ty nước sạch Hà Nội và nước sạch số 2 thì cũng có ý kiến là với cái mức tạm tính tối đa 10.246 thì cũng là cao.
Và công ty thì sẽ không có khả năng chi trả và có đề nghị Sở Tài chính tổ chức để thực hiện hiệp thương.
Và theo nguyên tắc thì giá bán buôn không được cao hơn so với giá bán lẻ.
Thế thì về cái nội dung này thì Sở Tài chính cũng đã tổ chức thực hiện hiệp thương.
Cũng đã báo cáo thành phố và.
Xác định ra cái giá hiệp thương tạm tính ở đây của chúng ta là 7.700 đồng.
Liên quan đến những lo ngại về an ninh nguồn nước, đại diện Sở Xây dựng Hà Nội cũng cho biết.
Hiện thành phố đã chỉ đạo các nhà máy tăng cường đảm bảo an ninh, lắp camera giám sát.
Sắp tới, thành phố cũng sẽ nghiên cứu xây dựng trung tâm điều hành, giám sát, kiểm định chất lượng nguồn nước.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật các thông tin liên quan tới giá nước sạch sông Đuống.
Còn ngay bây giờ xin mời quý vị cùng tiếp tục đến với các thông tin đáng chú ý.
Khác trong tiểu mục Nhịp sống 24/7.
Thanh Trúc xin chào biên tập viên Phương Thảo.
Kính thưa quý vị và các bạn, Công an quận 6 thành phố Hồ Chí Minh đang điều tra vụ trộm đột nhập nhà dân.
Lấy đi hai xe gắn máy xảy ra vào sáng nay 12 tháng 11.
Theo camera an ninh của nhà dân, vào khoảng 2 giờ sáng ngày 12 tháng 11.
Ba thanh niên đi xe máy.
Dừng trước số nhà 76/22C/15 Bà Hâm, rồi dùng kìm cộng lực cắt ổ khóa cửa kéo.
Các đối tượng đã lấy đi hai xe gắn máy rồi bỏ trốn.
Theo ghi nhận, các đối tượng mang theo dao bấm trong quá trình gây án.
Tiếp nhận trình báo của nạn nhân, Công an quận 6 đã trích xuất camera để truy xét các đối tượng.
Hiện vụ việc đang trong quá trình điều tra.
Những ngày qua, việc trường Trung học cơ sở Ngô Quyền, quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh.
Đăng tải clip lên mạng cảnh một nam sinh lớp 8 đọc kiểm điểm trước trường.
Đã gây xôn xao dư luận.
Bên cạnh những ý kiến trái chiều về hình thức kỷ luật của nhà trường.
Thì qua sự việc này còn cho thấy tình trạng học sinh đang sử dụng mạng xã hội.
Theo chiều hướng tiêu cực đáng báo động.
Vào cuối tháng 10 vừa qua, liên tiếp hai vụ đánh nhau của học sinh trường Trung học phổ thông.
Tại thành phố Hồ Chí Minh khiến nhiều em bị thương, có liên quan đến những mâu thuẫn trên mạng xã hội.
Các hình ảnh bạo lực này còn được người tham gia ghi lại và đưa lên Facebook.
Hay mới đây, nam sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Ngô Quyền.
Quận Tân Bình, thành phố Hồ Chí Minh đã có hành vi xúc phạm một ban nhạc Hàn Quốc.
Và cộng đồng hâm mộ họ trên Facebook khiến bản thân, gia đình bị hăm dọa.
Hình thức nhà trường kỷ luật học sinh này là đình chỉ học 4 ngày.
Xếp hạnh kiểm từ trung bình đến yếu trong học kỳ 1.
Lao động công ích và đọc kiểm điểm trước trường đã gây nhiều tranh cãi và vi phạm về quyền trẻ em.
Nó vi phạm rõ ràng là cái vấn đề là về luật trẻ em.
Tại vì ví dụ như chẳng hạn như cái bí mật đời tư của em đó cũng cần phải được.
Ví dụ như em đó có sai phạm thì sẽ có pháp luật xử lý tùy theo ở cái góc độ nào.
Mức độ nào và người sai phạm đó ở lứa tuổi nào thì mới chịu cái mức độ hình sự ra làm sao.
Đối với cái việc của họ làm, luật trẻ em không có cho phép.
Là ví dụ như trường hợp em đó, mặc dù em nó có lỗi gì thì nhà trường phải mời phụ huynh lên.
Cùng với em đó để tháo gỡ những cái vấn đề mà của em đó sai phạm xuống.
Dưới góc độ quản lý giáo dục, Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh nhận định hình thức kỷ luật học sinh này là phản cảm.
Nóng vội và không mang tính giáo dục cho học sinh.
Qua vụ việc này cũng cho thấy những bất cập trong công tác quản lý, giáo dục học sinh dùng mạng xã hội.
Và việc hướng dẫn học sinh dùng mạng xã hội đúng cách vẫn còn hạn chế.
Nhà trường trước hết là phải hướng dẫn các em chọn lọc những thông tin trong vấn đề mà sử dụng những cái mạng xã hội.
Những cái và mình sử dụng cái thông tin trên mạng xã hội.
Cái thứ hai nữa thì giáo viên chủ nhiệm phải gần gũi các em và cũng có những cái kết nối với các em.
Đồng thời cũng phải có một cái nhóm các bạn thân thiết với các em để chúng ta có nắm những thông tin.
Mà các em nó truyền tải đi để nó có kịp thời và ngăn chặn cái vấn đề này.
Qua cái việc này thì ngành giáo dục đào tạo thành phố chúng tôi cũng đã.
Có những cái buổi tập huấn cho, đặc biệt là cho các giáo viên dạy tin học để các thầy cô về dạy cho các em.
Nó phải biết về xử lý mạng internet an toàn.
Để giúp cho các em học sinh nhận thức đúng đắn về cách sử dụng mạng xã hội an toàn hiệu quả.
Ngoài những bài học được thường xuyên lồng ghép nội dung về mạng xã hội.
Cần có những buổi học ngoài khóa, hướng dẫn học sinh ứng xử với tình huống cụ thể.
Trường học cần đưa ra những quy chế đánh giá điểm rèn luyện thông qua văn hóa giao tiếp của học sinh trên mạng xã hội.
Để làm một dự án bất động sản, doanh nghiệp phải mất 5 năm giải phóng mặt bằng.
Chuẩn bị đầu tư 3 năm, thi công 2 năm, tổng cộng tất cả là 10 năm.
Chưa có doanh thu, áp lực tài chính lớn nhưng các thủ tục pháp lý kéo dài.
Và nếu không xử lý dứt điểm thì doanh nghiệp bất động sản có nguy cơ phá sản.
Chỉ tính riêng 6 tháng đầu năm 2019, toàn thành phố chỉ có 3 dự án nhà ở thương mại mới.
Được Sở Xây dựng đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố công nhận chủ đầu tư với quy mô 924 căn hộ.
Giảm 16 dự án, giảm 84,2% so với cùng kỳ năm 2022.
Sở Xây dựng cũng chỉ đề xuất chấp thuận đầu tư 10 dự án nhà ở thương mại mới.
Giảm 46 dự án, giảm 82,2% so với cùng kỳ năm 2022.
Trong suốt một năm vừa rồi thì rất là ít dự án đủ tiêu chuẩn để mà được mở bán hàng.
Và đó là cái lý do mà tại sao mà khách hàng luôn luôn trong cái tình trạng mà thiếu sản phẩm để mua.
Đẩy cho thị trường bất động sản đi vào trong một cái của thành phố Hồ Chí Minh đi vào trong một cái ngõ hẹp.
Theo ông Lê Hoàng Châu, Chủ tịch Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm cũng chỉ rõ chính sự sụt giảm nguồn cung mới.
Nhất là loại hình nhà ở thương mại có giá vừa túi tiền.
Đã khiến nhiều doanh nghiệp bất động sản gặp khó khăn, rủi ro rất lớn.
Thậm chí có doanh nghiệp đứng trước nguy cơ phá sản.
Chưa kể nguồn thu ngân sách nhà nước từ thị trường bất động sản.
Từ tiền sử dụng đất, tiền thuê đất thuế cũng bị sụt giảm lớn. Một số các cái mặt còn tồn tại, còn yếu kém thì trong đó có nói đến việc mà chúng ta xây dựng cái hệ thống pháp luật của chúng ta vẫn còn có những mặt bất cập. Và cái mặt bất cập tiếp theo đó chính.
Chuyện thực thi pháp luật. Và Thủ tướng Chính phủ cũng phê phán một số cán bộ công chức nhà nước vẫn còn có cái tình trạng nhũng nhiễu, làm gây khó cho người dân và doanh nghiệp.
Cho nên ở thành phố Hồ Chí Minh quả thật là cái tình trạng nhiều cái dự án khi được trình lên các cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Thì không được tiếp nhận hồ sơ.
Và có những trường hợp đã được nhận hồ sơ thì lại có tình trạng chuyển lòng vòng.
Nhưng không giải quyết hồ sơ cho các doanh nghiệp.
Cũng theo Hiệp hội Bất động sản Tp Hcm, trong thời gian vừa qua, mặc dù nhiều doanh nghiệp bất động sản lao đao đứng trên bờ vực phá sản.
Thì cũng có một doanh nghiệp được các bộ của trung ương và các sở của thành phố tạo điều kiện giải quyết nhanh.
Như dự án khu dân cư và công viên Phước Thiện quận 9 có diện tích 247 hectare.
Đó cũng là một tín hiệu tốt cho thị trường bất động sản ảm đạm trong thời gian qua.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, thời gian gần đây thì tại thành phố Hồ Chí Minh nở rộ các công ty địa ốc bất động sản.
Kinh doanh dự án ma khiến cho nhiều người dân nhẹ dạ sập bẫy.
Và điều lạ lùng là nhiều khu đất phân lô bán nền trái quy hoạch được xây dựng hoàn chỉnh hạ tầng.
Nhưng chính quyền địa phương không có biện pháp ngăn chặn kịp thời.
Các dự án ma, các khu đất bị phân lô bán nền trái phép, đa số đều là đất nông nghiệp.
Đã được nhà nước quy hoạch dự án công viên cây xanh.
Như tại khu đất tiếp giáp đường số 7 khu công nghiệp Vĩnh Lộc, phường Bình Hưng Hòa B, quận Bình Tân.
Hai khu đất gần cầu Ba Phụ, phường Thạnh Xuân, quận 12.
Khu đất ở phố 5 phường An Lạc là dự án hồ điều tiết kết hợp cây xanh và một phần làm đường dự phòng.
Do đã quy hoạch dự án công cộng nên tất cả các khu đất này không được chuyển đổi mục đích sử dụng thành đất ở.
Vậy nhưng các đối tượng đã vẽ bản đồ rao bán trên giấy, phân lô bán nền.
Chồng lên các dự án của nhà nước để đánh lừa khách hàng. Hiện trạng thực tế của cái dự án này thì hiện nay là còn giữ nguyên hiện trạng như ban đầu là ruộng, những cái ao và những cái.
Bình bát và cỏ dại mọc. Đối với dự án này là không có, khi mà công ty Angelina đo vẽ thì tại hiện trường nó không có cái gì gọi là có biểu hiện là dự án hết. Để các đối tượng không làm thay đổi hiện trạng các khu đất.
Chính quyền nhiều địa phương đã huy động các lực lượng nỗ lực áp dụng biện pháp ngăn chặn. Trước đây thì Ủy ban nhân phường mình cũng đã cho lắp đặt những cái biển báo, lắp đặt những biển báo những khu vực là dự án này không có cái dự án này trên địa bàn của phường mình. Đồng thời cũng có cái lắp đặt những cái camera giám sát cái dự án này để tránh trường hợp là người dân tới đây để liên hệ mua bán và tránh trường hợp là dự án mua bán là nó không đúng quy định.
Và qua đó thì cũng đã có cái chỉ đạo của lực lượng công an và các tổ bảo vệ dân phố thường xuyên kiểm tra nắm bắt tình hình ở những khu vực này.
Tuy nhiên, nhiều khu đất nông nghiệp đã bị thay đổi hiện trạng.
Các đối tượng liều lĩnh cho xây dựng hạ tầng, đơn cử tại phường Thạnh Xuân, quận 12.
Có hai vị trí gần cầu Ba Phụ với hơn 10.000 m hai trước đó đã bị các đối tượng cho bao xung quanh bằng tôn.
Rải cấp phối đường, lắp đặt hệ thống nước thải, nước sạch sinh hoạt, đường điện sáng, chia từng lô.
Có hai hộ dân đã xây dựng nhà kiên cố trên khu đất phân lô bán nền trái phép.
Để làm được điều này cần một thời gian khá dài, nhân công, máy móc, phương tiện vận chuyển tương đối lớn.
Vậy nhưng chính quyền phường Thạnh Xuân dường như tê liệt.
Ủy ban nhân dân quận 12 không quyết liệt chỉ đạo chính quyền cơ sở có biện pháp hữu hiệu ngăn chặn.
Này thì Ủy ban phường đã phát hiện ngay từ đầu và đã có ngăn chặn ngay từ đầu.
Tuy nhiên cái vấn đề là các cái đối tượng là cố tình vi phạm.
Thậm chí là thực hiện đầu tư hạ tầng kỹ thuật vào các ngày lễ, ngày Tết, rồi thứ bảy, chủ nhật.
Những cái ngày mà cán bộ công chức được nghỉ.
Thì như vậy là cái trường hợp này là cố tình.
Thì đối với phường thì khó khăn thứ nhất là địa bàn rộng.
Rồi cán bộ phụ trách thì ít.
Hiện nay phường gần 1.000 hecta nhưng mà có 4 cán bộ phụ trách thôi.
Thì như vậy là cái công tác kiểm tra xử lý thì đôi lúc là.
Cũng chưa kịp thời.
Đặc biệt là người dân đã cố tình vi phạm.
Đối với các phường mà để xảy ra các cái khu đất.
Để các đối tượng mà tự san lấp.
Rồi phân lô bán nền không đúng quy định đó.
Thì cái này là địa phương cũng có cái chậm phát hiện.
Để có cái biện pháp, giải pháp để mà ngăn chặn.
Để mà xử lý kịp thời.
Thì cái này là đã chấn chỉnh rồi.
Ban nhân quận đã có cái chỉ đạo chấn chỉnh các cái phường về cái công tác này. Từ những dự án ma này, đã có nhiều đối tượng bị khởi tố, bắt tạm giam và điều tra về những hành vi làm trái quy định của nhà nước trong lĩnh vực đất đai. Tuy nhiên, hàng trăm người là khách hàng bị mất số tiền không nhỏ để mua đất trên giấy. Những tấm biển đã được cấm, những
các phương về cái công tác này
Xảy ra tình trạng dự án ma như nấm, để việc xây dựng hạ tầng, xây nhà trái phép trên đất không được quy hoạch xảy ra.
Dư luận đặt câu hỏi.
Chính quyền địa phương đã ở đâu?
Hy vọng những thông tin mà chúng tôi vừa nêu.
Sẽ giúp mọi người nâng cao ý thức cảnh giác.
Tránh bị lừa khi có ý định mua nhà đất.
Còn bây giờ, Thanh Trúc xin mời quý vị cùng quay trở lại.
Trường quay của truyền hình Công an Nhân dân tại Hà Nội.
Chương trình tiếp tục với các tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Vào chiều ngày hôm nay tiếp tục phiên làm việc.
Quốc hội đã biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Và thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật tổ chức Quốc hội.
Sau khi nghe chủ nhiệm Ủy ban Tài chính.
Ngân sách của Quốc hội Nguyễn Đức Hải.
Trình bày báo cáo giải trình, tiếp thu và chỉnh lý.
Dự thảo nghị quyết về dự toán ngân sách nhà nước.
Năm 2020, Quốc hội đã tiến hành.
Biểu quyết thông qua nghị quyết.
Về dự toán ngân sách nhà nước năm 2020.
Kết quả có 453 đại biểu.
Tham gia biểu quyết, đạt tỷ lệ 93.
Có 451 đại biểu tán thành.
Thông qua nghị quyết, đạt tỷ lệ 93.

Không, không biểu quyết 2 đại biểu.
Thời gian còn lại của buổi chiều.
Quốc hội tiếp tục thảo luận ở hội trường.
Về dự án luật sửa đổi bổ sung một số điều.
Của luật tổ chức Quốc hội.
Việc sửa đổi bổ sung lần này nhằm kịp thời.
Thể chế hóa nghị quyết số 18 nqtvk.
ngày hai mươi năm tháng mười năm hai nghìn mười
2017.
Của hội nghị lần thứ sáu.
Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa mười hai.
Và nghị quyết số 56 2017 QH13.
Của Quốc hội về việc tiếp tục cải cách.
Tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị.
Và hành chính nhà nước tinh gọn.
Hoạt động hiệu lực, hiệu quả.
Đồng thời khắc phục một số vướng mắc bất cập.
Trong quá trình thi hành luật thời gian qua.
Theo đánh giá của các đại biểu.
Nội dung của dự thảo luật cơ bản phù hợp.
Với chủ trương đường lối của Đảng.
Đảm bảo tính hợp hiến, hợp pháp.
và tính thống nhất của dự thảo luật.
Với hệ thống pháp luật.
Tương thích với điều ước quốc tế có liên quan.
Mà nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam là thành viên.
Hồ sơ tài liệu về dự án luật.
Được chuẩn bị nghiêm túc.
Bảo đảm theo đúng quy định của luật ban hành.
Văn bản quy phạm pháp luật.
Đủ điều kiện trình Quốc hội xem xét và thông qua.
Trước đó vào thời gian làm việc buổi sáng.
Quốc hội thảo luận về báo cáo nghiên cứu khả thi.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Giai đoạn 1 do chính phủ trình.
Vấn đề được nhiều đại biểu quan tâm.
Chính là việc huy động vốn đầu tư.
Và lựa chọn nhà đầu tư theo hình thức nào?
Để vừa đảm bảo tiến độ dự án.
Đồng thời ít ảnh hưởng đến vấn đề nợ công.
Dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Được Chính phủ kiến nghị giao cho Tổng công ty.
Cảng hàng không ACV làm chủ đầu tư giai đoạn một.
Tuy nhiên, nhiều đại biểu lo ngại.
Có thể làm tăng nợ công.
Và yêu cầu đánh giá tính toán kỹ hơn.
Về tổng mức đầu tư công nghệ.
Tôi tán thành với việc không vay vốn ODA.
Để thực hiện dự án vì tác động đến nợ công.
Mặt khác, dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Là công trình quan trọng quốc gia.
Có liên quan đến quốc phòng an ninh quốc gia.
Nên việc lựa chọn nhà đầu tư.
Cần phải hết sức thận trọng, chặt chẽ.
Do vậy, việc huy động các nguồn lực từ doanh nghiệp.
Để thực hiện là cần thiết.
Vừa không tác động đến nợ công.
Vừa tăng cường năng lực kinh nghiệm.
Cho các doanh nghiệp trong nước.
Khi thực hiện các dự án lớn.
Nếu tổ chức đấu thầu trong nước.
Để lựa chọn nhà thầu.
Thì ACV là doanh nghiệp đáp ứng tốt nhất.
Cho các yêu cầu của nhà đầu tư.
Đại biểu cũng đặt ra câu hỏi.
Sun Group làm được sân bay Vân Đồn.
Thì tôi đặt ra câu hỏi.
Tại sao ACV không làm được hơn Sun Group?
Bởi vì chúng ta có nguồn lực, có Quốc hội.
Có chính phủ, có sự chỉ đạo, có nguồn lực.
Thế tại sao chúng ta không làm được?
Mà làm với tinh thần quyết tâm như thế.
Tôi nghĩ là chúng ta sẽ làm được.
Đánh giá về dự án, đại biểu Trương Trọng Nghĩa.
Đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh.
Dự án này phải tạo động lực cho Việt Nam.
Cất cánh vươn cao, thoát bẫy thu nhập trung bình.
Nhưng nếu làm không tốt.
Nó sẽ đè nặng lên đôi cánh phát triển của đất nước.
Như một số dự án chùm mền đắp chiếu đang tồn tại.
Ông cũng tán thành chủ trương.
Giao cho các nhà đầu tư trong nước.
Và cho rằng phải sử dụng cả hai nguồn vốn.
Đầu tư tư nhân và đầu tư công.
Dự án này phải bảo đảm gia tăng 4 tiêu chí sau đây.
Thứ nhất, tăng hiệu quả kinh tế.
Thứ hai là tăng ổn định xã hội.
Thứ ba là tăng cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Và thứ tư là tăng trình độ công nghệ.
Dự án này phải là một phần thưởng quý báu.
Không thể là một di sản bỏ thì thương.
Vương thì tội.
Trên vai các thế hệ mai sau.
Và tôi tán thành ý kiến của đại biểu Hoàng Văn Cường.
Cũng như một số đại biểu khác.
Về trách nhiệm cao và mức độ thận trọng cần thiết.
Trong việc triển khai thực hiện chủ trương này.
Một số đại biểu cũng băn khoăn.
Về việc huy động vốn đầu tư.
Trong báo cáo tiền khả thi.
Vốn đầu tư cảng Long Thành là 16 tỷ đô la Mỹ.
Vốn đầu tư giai đoạn 1 là.
4,79 tỷ đô la Mỹ thì có thể huy động.
Các nguồn nhưng với
Tỷ đô la Mỹ giai đoạn tiếp theo.
Thì khả năng huy động vốn sẽ như thế nào?
Chiều nay tại Công an tỉnh Thái Bình.
Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố quyết định.
Của Bộ trưởng Bộ Công an về công tác cán bộ.
Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Thừa ủy quyền của Bộ trưởng Bộ Công an.
Đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã trao quyết định.
Điều động và bổ nhiệm chức vụ.
Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đối với đồng chí Thượng tá Nguyễn Thanh Trường.
Phó Cục trưởng Cục Cảnh sát Quản lý.
Trại giam, cơ sở giáo dục bắt buộc.
Trường giáo dưỡng. Phát biểu.
Tại buổi lễ, đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn.
Thứ trưởng Bộ Công an đã chúc mừng.
Đồng chí Thượng tá Nguyễn Thanh Trường.
Được bổ nhiệm chức vụ Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Đồng chí Thứ trưởng khẳng định.
Đây là sự ghi nhận những nỗ lực.
Phấn đấu của đồng chí trong công tác.
Chiến đấu, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trên cương vị mới, đồng chí.
Tiếp tục phát huy những kiến thức, kinh nghiệm.
Truyền thống tốt đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Nhanh chóng tiếp cận công việc.
Cùng Đảng ủy, Ban Giám đốc Công an tỉnh Thái Bình.
Phát huy vai trò lãnh đạo, chỉ đạo.
Trên các mặt công tác công an.
Góp phần đảm bảo ổn định an ninh chính trị.
trật tự an toàn xã hội, phục vụ.
Sự nghiệp phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Xây dựng lực lượng công an trong sạch.
Vững mạnh. Tại buổi lễ, Thượng tá.
Nguyễn Thanh Trường, giám đốc công an tỉnh.
Thái Bình cảm ơn sự tin tưởng, ghi nhận.
Của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo.
Bộ Công an, của Tỉnh ủy, Hội đồng nhân dân.
Tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Thái Bình.
Đồng thời, đồng chí Nguyễn Thanh Trường.
Hứa sẽ phấn đấu hoàn thành.
Xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Thực hiện chủ trương của Bộ Công an về việc.
Tiếp tục đổi mới, sắp xếp tổ chức bộ.
Máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Theo hướng bộ tinh tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Công an tỉnh Yên Bái đã triển khai.
Bố trí công an chính quy về cơ sở.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã, thị trấn.
Bước đầu cho thấy việc điều động.
Cán bộ chiến sĩ công an chính quy.
Về đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Đã và đang phát huy có hiệu quả.
Trong công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Qua đó đã nhận được sự quan tâm ủng hộ.
Và kỳ vọng lớn của quần chúng nhân dân.
Và chính quyền địa phương về một.
An ninh nông thôn ngày càng bình yên hơn.
Hòa Cuông là một trong những xã.
Còn nhiều khó khăn của huyện Trấn Yên.
Tỉnh Yên Bái. Do trình độ nhận thức.
Về pháp luật của nhân dân còn hạn chế.
Đời sống của người dân còn nhiều khó khăn.
Kéo theo tình hình an ninh trật tự.
Còn tiềm ẩn nhiều phức tạp như gây dối trật tự.
Đánh bạc, trộm cắp vặt.
Tuy nhiên, từ khi có công an chính quy.
Xuống địa bàn đảm nhận các chức danh.
Công an xã, tình hình an ninh trật tự.
Trên địa bàn đã được củng cố.
Và dần ổn định hơn, được nhân dân quan tâm.
Và tin tưởng vào lực lượng công an hơn.
Nói chung là từ từ cái.
Ngày có công an chính quy về xã.
Làm thay công an của.
Của xã là.
Bà con rất phấn khởi.
Mong muốn là.
Cũng đưa đi xã.
Thôn tiến tới.
Lên nông thôn mới rồi.
Như là không.
không có nông thôn mới rồi

Đánh bạc, ma túy là tội phạm rồi.
Xảy ra trong toàn xã.
Tiếp tục phát huy.
Tinh thần gần dân, trọng dân.
Kể từ khi được điều động làm trưởng.
Công an xã Hòa Cuông, huyện Trấn Yên, tỉnh Yên Bái.
Đại úy Nguyễn Anh Tuấn.
Càng có thêm cơ hội gặp gỡ.
Tiếp xúc thường xuyên với nhân dân.
Để hiểu hơn đời sống sinh hoạt.
Cũng như tâm tư nguyện vọng của nhân dân.
Từ đó kịp thời phát hiện xử lý.
Các trường hợp vi phạm về an ninh trật tự.
Sau khi điều động xuống địa bàn.
Chúng tôi đã chủ động phối hợp.
Với lực lượng công an xã bán chuyên trách.
Trước đây để bàn giao.
Và nhận hồ sơ liên quan đến công tác công an.
Đồng thời bám sát địa bàn.
Nắm chắc tình hình an ninh ở cơ sở.
Nhất là các thôn bản thực hiện bốn cùng.
Với đồng bào, bốn cùng với nhân dân.
Cùng ăn, cùng ở, cùng làm việc.
Và cùng nói tiếng dân tộc.
Kịp thời tham mưu cho cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Giải quyết dứt điểm.
Vụ việc xảy ra qua đó.
Tình hình an ninh trật tự trên địa bàn được đảm bảo ổn định.
Góp phần đắc lực vào.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế văn hóa xã hội của địa phương.
Đến thời điểm hiện tại, Công an tỉnh Yên Bái.
Đã điều động 99 đồng chí đảm nhiệm.
Các chức danh trưởng, phó trưởng công an xã.
Và công an viên thường trực.
Tại 33 xã thị trấn trên địa bàn.
Theo lộ trình từ nay đến hết.
Năm 2021, Công an tỉnh Yên Bái.
Sẽ phấn đấu 100% công an.
Các xã thị trấn trên địa bàn tỉnh.
Đều do công an chính quy đảm nhiệm.
Góp phần đảm bảo bình yên thôn xóm.
Tạo sự ủng hộ của chính quyền.
Và niềm tin của nhân dân địa phương.
Đối với lực lượng công an.
Bộ chiến sĩ được điều động đảm nhiệm.
Chức danh công an xã đợt này.
Cần xác định tư tưởng.
Vững vàng, yên tâm công tác.
Khắc phục những khó khăn.
Của bản thân, gia đình.
Và những địa phương chưa có trụ sở.
Sớm làm quen địa bàn.
Chủ động nắm chắc tình hình.
Tham mưu đắc lực cho cấp ủy, chính quyền.
Cấp xã.
Và cấp trên.
Về công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Ở cơ sở.
Việc điều động công an chính quy.
Đảm nhiệm các chức danh công an xã.
Được thực hiện theo mô hình bố trí tối thiểu.
Công an chính quy đảm nhiệm.
Các chức danh trưởng công an xã, phó trưởng công an xã.
Và một công an viên thường trực.
Là công an chính quy.
Các chức danh còn lại là lực lượng.
Không chuyên trách tại các địa bàn xã thị trấn.
Để làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự.
Tại cơ sở.
Đối với những xã thị trấn phức tạp.
Về an ninh trật tự có thể bố trí.
Số lượng công an chính quy nhiều hơn.
Từng bước đổi mới, sắp xếp tổ chức.
Bộ máy tinh gọn, hoạt động hiệu lực.
Hiệu quả theo hướng bộ tinh, tỉnh mạnh.
Huyện toàn diện, xã bám cơ sở.
Góp phần thực hiện hiệu quả.
Mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Trên địa bàn tỉnh Yên Bái.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé